Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa có quyết định ban hành kế hoạch công tác phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Tân Sửu năm 2021.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam tổ chức kiểm tra, đôn đốc Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải, bến xe công khai minh bạch về giá cước vận tải, các loại giá phí dịch vụ tại bến xe.
Đồng thời có phương án tổ chức vận tải phù hợp, chở đúng tải trọng cho phép, số người theo quy định.
Tuân thủ nghiêm quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đặc biệt trong khoa hành khách của phương tiện chở khách phải niêm yết biển kiểm soát của phương tiện và số điện thoại của cơ quan chức năng.
Để hành khách biết và phản ánh qua đường dây nóng.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu kiểm tra, chỉ đạo các trạm thu phí đường bộ kịp thời xử lý, giải tỏa phương tiện.
Hạn chế tình trạng ùn tắc trước khi vào trạm thu phí đường bộ. Trong trường hợp xảy ra tắc đường trước khi vào trạm thu phí đường bộ.
Phải mở barrier để giải tỏa phương tiện.
Và chiều ngược lại vào các ngày sau đó trong chuyến tàu SNT 2.
Đến ngày 4 tháng 1 năm 2021, trên tàu spt 2.
Hiện tại do lượng hành khách sụt giảm vì ảnh hưởng của dịch COVID-19, trên hai tuyến này chỉ chạy tàu khách vào dịp cuối tuần.
Tỉnh lộ 261 với tổng chiều dài hơn 40 km là tuyến giao thông huyết mạch nối huyện Đại Từ với thị xã Phổ Yên của tỉnh Thái Nguyên.
Nhưng hiện nay tuyến đường này đang xuống cấp nghiêm trọng, gây khó khăn trong đi lại của người dân và tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Năm 2008, tuyến đường này được đầu tư đã giúp người dân ở 12 xã thị trấn của huyện Đại Từ và thị xã Phổ Yên đi lại.
Thông thương thuận tiện góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên, sau 12 năm đưa vào sử dụng mà chưa được sửa chữa, nâng cấp lớn khiến nhiều đoạn trên tuyến đường DT 261 bị xuống cấp.
Mặt đường bong chóc nhiều ổ gà, ổ voi đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến việc đi lại của người dân.
Đường thì xuống cấp rất là nhiều, ví dụ trời nắng thì nó bụi hết vào trong nhà và quán.
Mùa mưa thì nước nó tràn hết ra đường và ổ gà đến nỗi khổ nhất là người dân đi ra đường và đưa các cháu đưa đón học sinh đi học.
Nhà tôi là có hai đứa con nó học tiểu học, ngày đưa đi đón về là 4 lần liền.
Đưa đi rất là vất vả mà để chúng nó tự đi thì không đi được.
Đi ra khỏi nhà được khoảng độ 100 mét là ô tô nó đi nó tránh nhau còn không cả đi được, nước nó bắn hết vào người.
Tôi mong là nhà nước làm thế nào làm đường để cho bà con đi đỡ vất vả, đỡ khổ.
Tháng 10 năm 2019, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên phê duyệt dự án cải tạo, nâng cấp tỉnh lộ 261, đoạn từ km 1 đến km 20 với tổng nguồn vốn trên 218,9 tỷ đồng.
Dự án được giao cho Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh làm chủ đầu tư. Thời gian thực hiện năm 2019 và 2020.
Tuy nhiên đến nay thì dự án vẫn đang giang dở và có thể không bảo đảm tiến độ theo kế hoạch.
Việc tuyến đường dt 261 xuống cấp ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân.
Vì vậy rất mong các cơ quan chức năng của tỉnh sớm bố trí đầu tư sửa chữa, nâng cấp nhằm bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến đường này.